Ban Thường vụ Thành ủy Hội An tỉnh Quảng Nam vừa có quyết định thi hành kỷ luật ông Phạm Văn Điều.
Bí thư tri bộ, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng thành phố Hội An.
bằng hình thức cách chức tri ủy viên nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cụ thể, trong quá trình lãnh đạo với vai trò bí thư chi bộ, giám đốc ban quản lý dự án đầu tư và xây dựng thành phố Hội An.
Ông Điều đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Không tổ chức sinh hoạt tri ủy định kỳ hàng tháng trong nhiều năm liền.
Dẫn đến đánh mất vai trò lãnh đạo của tập thể chi ủy trong thời gian dài.
Cùng với đó, ông Điểu đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng công tác lãnh đạo, quản lý, kiểm tra, giám sát.
Thuộc lĩnh vực trực tiếp phụ trách, dẫn đến vi phạm pháp luật về công tác đấu thầu công trình kè sinh thái Cẩm Kim.
Trước đó, tháng 12 năm 2021, ông Phạm Văn Điều đã bị bắt tạm giam về hành vi thiếu tinh thần trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa thi hành lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hai đối tượng Ly Xe Suy và Phu Thố Suy cùng chú tại huyện Bát Sát để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 9, Công an huyện Bát Sát nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện người đàn ông.
Ở xã A Mú Sung tử vong trước cửa nhà, tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Ngay trong sáng ngày 12 tháng 9, lực lượng công an đã xác định vụ việc trên có dấu hiệu phạm tội giết người.
Và tiến hành triệu tập hai nghi phạm đến trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã cúi đầu nhận tội, đồng thời khai nhận do xảy ra mâu thuẫn sau khi uống rượu.
Nên đã đánh nạn nhân tử vong.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Bùi Tá Hậu.
Trú tại xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 29 tháng 11 năm 2021, Hậu cùng với nhóm bạn ngồi nhậu.
Sau khi về nhà Hậu, chợt nhớ gặp ông Huỳnh Nam Thắng ở huyện Tư Nghĩa là thầy giáo cũ cũng đang ngồi cùng ở quán nhậu.
Tức giận vì nghĩ lại việc trước đây thầy Thắng báo cáo nhà trường ra quyết định đuổi học Hậu khi đang học lớp 10.
Bị cáo cầm dao đến quán nhậu chém liên tiếp hai nhát vào người ông Thắng.
Tiếp đó Hậu chém vào đầu của thầy giáo Lê Phương Mai đang ngồi chung cùng với ông Thắng khiến hai nạn nhân bị thương tích nặng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Tá Hậu 8 năm tù giam.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Oai, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Để tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng khiến ba mẹ con tử vong xảy ra tại nhà xưởng chăn ga gối đệm ở xã Thanh Văn.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 10 tháng 9, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy tại xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Đã nhanh chóng điều động.
Phương tiện và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường. Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt. Vụ hỏa hoạn khiến cho ba nạn nhân bị mắc kẹt trong đám cháy là ba mẹ con đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu. Tuy nhiên, do bị ngạt khí nặng, cả ba người đã tử vong tại bệnh viện. Vụ hỏa hoạn cũng khiến một công an viên bị thương khi tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh ngày hôm nay đã ra.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 bị can là Nguyễn Văn Hùng, trú tại Thanh Hóa, Nguyễn Văn Hảo và Nguyễn Văn Tưởng đều trú tại Quảng Ninh về tội sản xuất và buôn bán hàng giả.
Trước đó tại khu vực Vũng Đục, phường Cẩm Đông, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Tưởng điều khiển, cùng đi trên xe có Nguyễn Văn Hảo.
Tại đây, lực lượng chức năng thu giữ 34 thùng dầu giả loại 18 lít một thùng, trong đó có 30 thùng dầu nhờn giả nhãn hiệu Castrol, 4 thùng dầu nhờn giả nhãn hiệu Cantech.
Khám xét khẩn cấp.
Tại nơi sản xuất và cũng là chỗ ở của Nguyễn Văn Hùng tại tổ 3 khu 10 phường Quang Hanh, lực lượng chức năng thu giữ thêm 17 thùng dầu nhờn giả nhãn hiệu Castrol.
Cùng các máy móc dụng cụ để sản xuất dầu nhờn giả.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Cẩm Phả tiếp tục điều tra làm rõ.
Tin an ninh trật tự cập nhật, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công Hà Tĩnh thuộc Sở Tài chính tỉnh Hà Tĩnh và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 7 đối tượng.
Bảy đối tượng gồm Nguyễn Thị Thanh Tâm, giám đốc kinh doanh công ty Hồng Hà, Phạm Viết Anh Vũ, giám đốc chi nhánh Hà Tĩnh công ty Hồng Hà.
Nguyễn Thành Trung, Giám đốc Công ty Phương Anh, Nguyễn Hồng Hải, Phó Giám đốc Công ty Phương Anh, Nguyễn Xuân Thiện, Công ty PNT, Đinh Quốc Tấn, Tổ trưởng Tổ đấu thầu, Lê Viết Cường, Giám đốc Trung tâm Tài chính Công.
Bảy đối tượng này đã có hành vi vi phạm quy định của pháp luật về bảo đảm công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu mua sắm trang thiết bị giáo dục tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công Hà Tĩnh thuộc Sở Tài chính tỉnh Hà Tĩnh, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để củng cố tài liệu, chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng điều tra, truy tìm và thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Thời gian qua, cơ quan chức năng thành phố Hà Nội đã ra quân kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện là quán bar, karaoke, phát hiện tại đây có những sai phạm liên quan đến các điều kiện kinh doanh buôn bán bóng cười.
Nhiều cơ sở đã bị cơ quan chức năng xử phạt với số tiền lên đến hàng chục triệu đồng.
Tuy nhiên, qua thâm nhập thực tế của phóng viên, bóng cười gần như vẫn được bán và sử dụng tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện này.
Đây là quán bar có tên Shark Club nằm ở số 21 Tràng Tiền, một trong những quán bar có tiếng của giới ăn chơi sành điệu Hà Thành.
Phóng viên chúng tôi đã ghi nhận được những hình ảnh này.
Và đây là những hình ảnh tại một quán bar khác trên địa bàn.
Khi được hỏi, quản lý quán bar đưa ra lý do rất hợp lý.
Độ mấy tháng qua là bọn em bị mất nhiều khách.
Có những khách vào đây là cần những thứ như vậy thì là bọn em đa số bị mất khách vì những cái đấy.
Nên là quán không có doanh thu nên là nó sẽ bị đi xuống.
Bắt đầu từ đấy là bọn em cố gắng là để cho vừa lòng khách ấy, để chiều lòng khách ấy, thì mới xảy ra.
Trước tình trạng gia tăng việc sử dụng bóng cười tại các.
Cơ sở kinh doanh có điều kiện, lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Nhiều cơ sở đã bị phát hiện và xử lý.
Đây là 80 bình bóng cười tại số nhà 6 ngõ 331 phố Trần Khát Chân, phường Thanh Nhàn.
Bị công an Hai Bà Trưng thu giữ và quyết định xử phạt 50 triệu đồng.
Ngày 12 tháng 9, Công an quận Ba Đình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đã xử phạt 4 cơ sở trên địa bàn với tổng số tiền gần 80 triệu đồng.
Tại sao những cái cá nhân mà tổ chức người ta vẫn cái tổ chức hoạt động kinh doanh?
Là bởi vì nó có lợi nhuận rất là lớn.
Cái khí bóng N2O này nó là khí hóa chất công nghiệp.
Nằm trong danh mục bảng sử dụng cho ngành công nghiệp thôi.
Thế nhưng nó lại có khi sử dụng một cái lưu lượng hợp lý.
Thì nó sẽ có kích thích đến về mặt thần kinh.
Cho nên nhu cầu giới trẻ nó lại không gây nghiện như ma túy.
Cho nên là giới trẻ người ta mới ưa sử dụng.
Vui một lúc có thể thỏa mãn sự tò mò, sự kích thích của giới trẻ.
Tuy nhiên, việc sử dụng N2O kéo dài.
Có thể gây ra các vấn đề nghiêm trọng về thần kinh.
Tim mạch, ức chế não, thậm chí là tử vong.
Chúng ta không thể là giam con của mình ở nhà để giám sát 24/24. Nhưng nếu mà để cho trẻ được vui chơi thì cạm bẫy ngoài kia giăng ra rất là nhiều. Cần phải nói một cái sự thật là như vậy. Cái quản lý của chúng ta đối với những cái không gian vui chơi giải trí cho trẻ em, thanh thiếu niên là nó còn có nhiều vấn đề. Khi mà cơ quan chức năng của chúng tôi ra quân kiểm tra chặt chẽ đối với các cái cơ sở có đăng ký kinh doanh.
Thì họ sẽ tìm đến những cái điểm mà nhà nghỉ hoặc cái khu trung cư cao cấp.
Để người ta né tránh cái việc kiểm tra xử lý đối với hành vi này.
Thiết nghĩ ngoài việc ra quân xử lý nghiêm của các cơ quan chức năng.
Cũng cần có sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Xây dựng môi trường lành mạnh cho thanh thiếu niên sống, vui chơi và cống hiến.
Bên cạnh đó cũng không thể thiếu sự giám sát, chia sẻ và quan tâm của gia đình.
để lứa tuổi thanh thiếu niên có nhiều cơ sở
Những lựa chọn lành mạnh, sống có ích và không bị lôi kéo vào những thú vui.
Mà có thể vi phạm pháp luật.
Cháy lớn lại tiếp tục xảy ra vào trưa ngày hôm nay.
Tại chợ dân sinh Ngọc Lịch ở xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Khiến nhiều kiosk bị thiêu rụi.
Khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Hưng Yên đến hiện trường.
Đám cháy đã phát triển với diện tích khoảng 350 m hai.
Gồm hai dãy chợ tạm với quy mô 70 gian hàng tạm.
Của 20 hộ kinh doanh đồ thực phẩm tươi sống, đồ ăn chín, đồ khô và giải khát.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Sau 2 tháng cao điểm xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Lập biên bản hơn 600.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 1.000 tỷ đồng.
Tước hơn 100.000 giấy phép lái xe, tạm giữ hơn 153.000 phương tiện.
Đây là thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cung cấp.
Trong đó, phát hiện xử lý gần 90.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Phạt tiền hơn 400 tỷ đồng, tước hơn 55.000 giấy phép lái xe.
Điều đáng nói, số trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn là hơn 1.000 trường hợp.
Về xử lý phương tiện cơi nới thùng quá tải đã xử lý gần 40.000 trường hợp.
Tiền hơn 200 tỷ đồng, hơn 86.000 trường hợp chạy quá tốc độ cũng bị xử lý trong thời gian này.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản hơn 13.000 trường hợp vi phạm.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục thực hiện tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm, khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ để xử lý nghiêm vi phạm sau khi kết thúc đợt cao điểm.
Với tinh thần quyết liệt, tránh tình trạng tái diễn trở lại. Đợt cao điểm sẽ kết thúc vào ngày 20 tháng 9.
Sau nhiều vụ tai nạn xảy ra trên tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua quốc lộ 49A từ huyện A Lưới.
Tỉnh Thừa Thiên Huế về trung tâm thành phố Huế. Lực lượng cảnh sát giao thông.
Sở Giao thông Vận tải đã lập chốt kiểm soát tải trọng cố định, duy trì gần một tháng qua.
Tuy nhiên, sau khi chốt kiểm soát được triển khai, số lượng phương tiện lại giảm đột ngột.
Đây là một trong số rất ít phương tiện chở than từ Lào qua cửa khẩu La Lây, tỉnh Quảng Trị.
Đi qua chốt kiểm soát tải trọng đặt tại km 327+100 xã Hồng Vân, huyện A Lưới.
Về cảng Chân Mây, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua kiểm soát, tài xế và chủ phương tiện đã bị lập biên bản vi phạm.
Hành vi chở hàng vượt 10 30% tải trọng cho phép.
Chỉ xử lý được một trường hợp vi phạm. Nhiều tài xế né trạm bằng cách đi theo một hướng khác và đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được. Tôi đang có mặt tại ngã ba cửa khẩu La Lai, một hướng đi Quảng Trị và một hướng đi tỉnh Thừa Thiên Huế. Nơi đây thì cách trạm kiểm soát tải trọng của tổ liên ngành Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chừng 30 km. Tại đây thì nhiều
Chọn cách né trạm kiểm soát tải trọng đồng nghĩa với việc tài xế phải mất thêm 110 km để di chuyển từ Quảng Trị vào cảng Chân Mây.
Do vậy, lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác tuần lưu, kiểm tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm quá tải quá khổ lưu thông qua địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hơn nữa, công tác tuyên truyền luật giao thông đường bộ đến với bà con đồng bào huyện A Lưới cũng được chú trọng, góp phần hạn chế tai nạn đáng tiếc xảy ra.